Tối qua ngày 12 tháng 8 tại nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam 58 Quán sứ Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao tặng thưởng cho các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật năm hai nghìn mười chín.
Của Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phó trưởng ban kiêm nhiệm Ban Tuyên giáo Trung ương.
Theo đúng tiêu chí về tặng thưởng thường niên của Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Năm 2020 là năm hội đồng xét và trao tặng thưởng cho các công trình, bài viết, cụm bài viết.
Được xuất bản trong năm 2019 và các đơn vị có nhiều đóng góp quan trọng.
Trong lĩnh vực lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Theo đó, hội đồng đã chọn ra được 4.
Công trình để trao giải A, 7 công trình để trao giải B.
Bốn bài viết, cụm bài viết về chương trình và phát thanh để trao giải C.
Ngoài ra, 7 giải tập thể đã được trao cho các cơ quan báo chí xuất bản.
Có nhiều đóng góp quan trọng, trong đó có Ban Văn hóa Văn nghệ của báo Nhân dân.
Nhìn chung, các công trình bài viết, cụm bài viết được trao tặng thưởng năm hai nghìn mười chín.
Của Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương tỏ ra khá đồng đều.
Vừa có mảng chuyên sâu về học thuật hàn lâm.
Lại vừa có mảng mang tính báo chí, bám rất sát đời sống văn hóa nghệ thuật đương đại.